Sau khi chỉ đạo thanh tra thành phố Hà Nội thanh tra toàn diện việc quản lý sử dụng đất rừng trên địa bàn.
Hai xã Minh Phú và Minh Trí, huyện Sóc Sơn, UBND tp Hà Nội tiếp tục có chỉ đạo mới.
Nhằm giải quyết rứt điểm vấn đề gây bức xúc này.
Ngoài hai địa bàn xã Minh Phú, Minh Trí cùng khu vực các hồ Đồng Quan, Hàm Lợn, Đồng Đò.
Và một số hồ lớn khác thuộc huyện Sóc Sơn. Hiện thanh tra thành phố Hà Nội đang trong quá trình thanh tra.
Thì mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tiếp tục chỉ đạo thanh tra toàn diện việc quản lý sử dụng đất rừng.
Còn lại trên địa bàn toàn huyện Sóc Sơn.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao cho thanh tra thành phố Hà Nội chủ trì cùng các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Tài nguyên và Môi trường, Quy hoạch Kiến trúc, Xây dựng và Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Ra soát tổng hợp kết quả thực hiện xử lý sau thanh tra đất rừng huyện Sóc Sơn.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công an khẩn trương báo cáo kết quả thực hiện.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc xử lý sau thanh tra đất rừng huyện Sóc Sơn.
Trước ngày 15 tháng 12 năm 2018.